Phát biểu tham luận tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ cuối năm của ngành tài chính.
Diễn ra vào sáng nay, ngày 7 tháng 7, đại diện lãnh đạo hầu hết các địa phương đều bày tỏ quyết tâm không điều chỉnh bất cứ chỉ tiêu nào.
Phấn đấu đạt cao nhất nhiệm vụ thu ngân sách đề ra. Tham dự và chỉ đạo hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng và đánh giá cao quyết tâm của ngành tài chính. Tính đến hết.

Sách nhà nước chặt chẽ, triệt để tiết kiệm, bố trí trong dự toán được giao để thực hiện các nhiệm vụ chi quan trọng. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của ngành tài chính và nhấn mạnh tài chính không chỉ là bảo đảm việc thu chi ngân sách nhà nước mà cần được hiểu theo nghĩa rộng là nuôi dưỡng nguồn thu.
Thủ tướng nêu rõ, dù trong bối cảnh nào, ngành tài chính vẫn là huyết mạch của nền kinh tế, vì người ta hay nói là có thực mới vực được đạo.
Không có nguồn lực tài chính thì khó trong điều hành. Quyết tâm không điều chỉnh dự toán ngân sách năm nay của ngành tài chính và các địa phương đã được Thủ tướng đánh giá cao.
Thủ tướng yêu cầu ngành tài chính không được bị động để nền kinh tế bị thu hẹp mà phải chủ động góp phần tạo ra chiếc bánh lớn hơn để có thêm nhiều nguồn lực hơn cho phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, quốc phòng an ninh.
Đây cũng là con đường tốt nhất để góp phần bảo đảm an toàn xây dựng nền tài chính quốc gia vững mạnh trong trung và dài hạn.